hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các chính phủ cũng không chờ giới khoa học tìm hiểu kỹ hơn về Omicron.
Và đã nhanh chóng áp đặt hạn chế chuyến bay nhập cảnh từ một số nước châu Phi.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh châu Phi phản đối mạnh mẽ lệnh cấm nhập cảnh.
Với người tới từ các quốc gia có mắc Omicron.
Nhận xét về động thái trên, một số người cho rằng nó có thể giúp các nước có thêm thời gian.
Áp đặt các biện pháp y tế mới để đề phòng.
Một số người lại cho rằng hạn chế nhập cảnh không có mấy tác dụng trong ngăn chặn virus lây lan.
Và có thể tạo cảm giác an toàn sai lầm.
Ông Mark Woodhouse, giáo sư bệnh truyền nhiễm tại Đại học Edinburgh, nhận định.
Cấm nhập cảnh có thể trì hoãn nhưng không thể ngăn chặn một biến thể có khả năng lây lan cao.
Tiến sĩ Amesh Adalja, chuyên gia bệnh truyền nhiễm tại Đại học Johns Hopkins.
Cũng có nhận định tương tự.
Ông cho rằng áp đặt các biện pháp hạn chế nhập cảnh khiến các chính trị gia.
Có vẻ như đang làm điều gì đó, nhưng lại không có hợp lý khi các nước giờ đã có vaccine.
Và xét nghiệm nhanh để phát hiện biến thể.
Trong khi đó, Aretano, chuyên gia dịch tễ.
Hàng đầu tại Thụy Điển nói rằng cấm nhập cảnh sẽ không có hiệu quả lớn.
Trừ với các nước có chuyến bay thẳng tới vùng đang có biến thể Omicron.
Ông nói cơ bản là không thể theo dõi mọi luồng giao thông đi lại.
Về phần mình, ông Jeffrey Barrett tại viện Wellcome Sanger cho rằng phát hiện sớm biến thể mới.
Có thể giúp các biện pháp hiện nay có tác động lớn hơn thời điểm biến thể Delta mới xuất hiện.
Ông nói quá trình giám sát ở Nam Phi và các nước gần đó tốt đến mức.
Hoặc hạn chế đi lại trước kỳ nghỉ lễ Giáng sinh và năm mới sắp tới. Một số.
Chuyên gia cho rằng sẽ khó thuyết phục người dân Nam Phi tuân theo các quy định về phong tỏa toàn quốc.
Các nhóm doanh nghiệp bao gồm Hội đồng Doanh nghiệp Người da màu và Doanh nghiệp vì Nam Phi.
Cho rằng nên áp dụng giãn cách xã hội, hạn chế đi lại của từng cá nhân.
Hoặc ban hành điều kiện bắt buộc tiêm chủng hơn là thắt chặt điều kiện kinh doanh.
Biện pháp được gọi là bản án tử hình đối với các doanh nghiệp.
Hiện tại mới chỉ có 24,1% dân số trong độ tuổi trưởng thành ở Nam Phi.
Đã tiêm đủ liều vaccine ngừa covid mười chín.